Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng.
và tuyên dương cán bộ dân vận tiêu biểu giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo thành phố biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những công lao.
Thành tích của các tổ chức trong hệ thống chính trị và đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận.
Đồng thời đề nghị cấp ủy Đảng và hệ thống chính trị thành phố lãnh đạo quán triệt.
Nâng cao hơn nữa nhận thức, trách nhiệm của hệ thống chính trị thành phố.
Trong việc phát huy dân chủ và sức mạnh đoàn kết dân tộc, tạo sự thống nhất tư tưởng.
Hành động trong toàn Đảng bộ thành phố và đồng thuận của nhân dân nhằm thực hiện thắng lợi.
nghị quyết đại hội đảng bộ thành phố lần thứ mười một nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Lãnh đạo tổ chức các hình thức tiếp cận linh hoạt, phù hợp để nắm bắt kịp thời tình hình nhân dân.
Đa dạng hóa cách thức nắm bắt tình hình nhân dân, trong đó chú ý theo dõi những vấn đề.
Mà người dân và dư luận xã hội quan tâm, những diễn biến trên mạng xã hội để có hình thức giải quyết kịp thời.
Tập trung nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác dân vận của các cơ quan nhà nước.
Cũng nhân dịp này, 60 cán bộ dân vận của thành phố được nhận kỷ niệm chương.
Vì sự nghiệp dân vận 2020 và thành phố tuyên dương 90 gương điển hình dân vận khéo.
tiêu biểu giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi